Chuyển sang phần tin quốc tế, song song với quá trình khắc phục hậu quả sự cố dẫm đạp xảy ra ở phường Itaewon, thủ đô Seoul vào đêm ngày 29 tháng 10, gây thương vong lớn về người.
Vấn đề được báo giới và dư luận đặt ra những ngày vừa qua đó là việc truy cứu những người chịu trách nhiệm về thảm họa này.
Bắt đầu từ chiều ngày 31 tháng 10, Sở Cảnh sát thành phố Seoul đã phối hợp với Viện Nghiên cứu Điều tra Khoa học Quốc gia Hàn Quốc tiến hành công tác giám định chung.
Nhóm giám định gồm hơn 40 người sẽ tập trung làm rõ nguyên nhân cụ thể dẫn tới thảm kịch, quá trình dòng người đổ dồn về con hẻm tử thần cạnh khách sạn Hamilton cùng một lúc và lý do mà mọi người không thể thoát ra ngoài.
Trọng tâm của việc điều tra cũng tập trung làm rõ liệu có ai cố ý đẩy dòng người này hay không và có công trình nào làm hẹp đi độ rộng của con đường một cách trái phép hay không.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát cũng sẽ tập trung xác định các biện pháp an toàn đã được thực hiện một cách phù hợp hay chưa.
đồng thời đối phó cứng rắn với các khách sạn
Các hành vi phát tán tin đồn sai sự thật trên mạng, làm rò rỉ thông tin cá nhân, tổn hại danh dự của các nạn nhân.
Bên cạnh đó, Viện Kiểm sát tối cao cũng lập ra Ủy ban đối sách khắc phục sự cố, đẩy nhanh triển khai quy trình xác định danh tính và khám nghiệm tử thi.